Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Chiều ngày 27 tháng 4, những người đồng đội trong trận chiến năm xưa.
Đã tể tiệu về bên cầu Rạch Chiếc để tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Chiếc xe tăng đầu tiên của Lữ đoàn 203, quân đoàn 2.
Cắm cờ mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam tiến qua cầu Rạch Chiếc vào giải phóng Sài Gòn.
Tổng kết trận đánh, có 52 cán bộ, chiến sĩ đặc công đã hy sinh anh dũng tại đây.
Đồng đội các liệt sĩ đã về quây quần bên bia tưởng niệm để thắp nén hương tưởng nhớ.
Câu lạc bộ Ví dặm Nghệ Tĩnh cũng đã đến dân hoa, thắp hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Dành tặng các anh hùng những bài thơ, câu dặm quê hương.
Năm 2015, nhân dịp kỷ niệm 40 năm giải phóng Sài Gòn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng công viên bia tưởng niệm các liệt sĩ chiến đấu.
Bảo vệ cầu Rạch Chiếc với ý nghĩa lịch sử, chính trị, giáo dục và tính nhân văn truyền thống.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.